Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa báo cáo nhanh cho Bộ Giao thông Vận tải về thiệt hại do bão số 9 gây ra trên các tuyến quốc lộ qua miền Trung như là quốc lộ 15, quốc lộ 9E, quốc lộ 49C.
Theo Tổng cục Giao thông Đường bộ, bão số 9 đã gây ách tắc do ngập nước trên quốc lộ 15, quốc lộ 9E, quốc lộ 49C.
Ngoài ra, bão số 9 còn gây tắc đường do ta luy âm, ta luy dương và làm xói trôi nền đường hàng loạt quốc lộ.
Năm điểm trên đường Hồ Chí Minh, 7 điểm trên quốc lộ 49, 6 điểm trên đường Hồ Chí Minh nhánh Tây qua Quảng Trị, quốc lộ 15D, quốc lộ 9B.
Hiện tại, mưa bão vẫn đang gây mưa nhiều, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đang tập trung chỉ đạo các đơn vị cảnh báo tại các điểm tắc đường và khắc phục sự cố.
Để bảo đảm an toàn giao thông trước và sau bão số 9 cho các phương tiện và hành khách, Cảnh sát giao thông Công an Phú Yên đã ứng trực 24 trên 24 giờ, tổ chức phân luồng, cảnh báo, hướng dẫn giao thông, kiên quyết không để người và phương tiện đi vào vùng nguy hiểm, đặc biệt là trên quốc lộ 1, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Trước khi bão số
9 đổ bộ, toàn bộ xe ô tô lưu thông trên quốc lộ 1 đều phải tạm dừng tại huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông, cảnh sát giao thông công an Phú Yên phải ứng trực hiện trường 100% quân số dưới trời mưa, điều tiết lưu thông trở lại bình thường ngay sau bão tan.
Trước khi đó, chính quyền các cấp tỉnh Phú Yên cũng đã bám sát hiện trường vùng bão gây thiệt hại nặng để kịp thời chỉ đạo khắc phục.
trước khi đó chính quyền các cấp tỉnh phú yên cũng đã bám sát hiện trường một trăm linh